Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ các đối tượng là Nguyễn Đăng Khoa.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, đối tượng Nguyễn Tây Hào.
Sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú huyện Châu Phú, tỉnh An Giang để điều tra hành vi cướp tài sản.
Và đối tượng Nguyễn Văn Kem, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo điều tra, do nghiện ma túy, thu đánh bạc qua mạng và không có việc làm nên các đối tượng Khoa và Hào.
Đã rủ nhau đi cướp tài sản của người dân. Cả hai chuẩn bị hung khí rồi đi đến các đoạn đường vắng.
Để tìm những người đi khuya một mình hoặc các cặp tình nhân tâm sự ở những đoạn đường vắng để cướp tài sản.
Khoảng 3 giờ ngày 16 tháng 2, đối tượng Khoa và Hào đi đến đoạn đường vắng thuộc phường Phú Hòa.
Thành phố Thủ Dầu Một và phát hiện một thanh niên điều khiển xe mô tô đi một mình nên đã áp sát dùng dao khống chế.
Cướp một xe mô tô, hai điện thoại di động, 3,9 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ tùy thân khác.
Sau khi gây án, cả hai nhanh chóng tẩu thoát.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Thủ Dầu Một đã xác định bắt giữ đối tượng Khoa và Hào.
Đồng thời thu giữ tại nơi ở của các đối tượng tại phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát một số tan vật của vụ án.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận cùng với thủ đoạn trên, chỉ trong thời gian từ đầu tháng 2 năm 2023.
Đến khi bị bắt, các đối tượng thực hiện ba vụ cướp tài sản. Tài sản cướp được các đối tượng đem bán cho Nguyễn Văn Kem lấy tiền tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một thông báo ai là nạn nhân của các đối tượng có đặc điểm như trên.
liên hệ đội cảnh sát hình sự công an thành phố thủ dầu một hoặc điện thoại chín trăm ba mươi bảy chín trăm linh ba trăm ba mươi bảy gặp điều tra viên bỏ thuộc sinh để phối hợp giải quyết